Luật quy hoạch. Quốc hội cũng sẽ thông qua nghị quyết về phát triển kinh tế xã hội, ngân sách, chương trình xây dựng luật, pháp lệnh, chương trình giám sát chuyên đề. Và để tăng cường tính đối thoại, tranh luận trong hoạt động của Quốc hội kỳ này, Quốc hội sẽ dành 3 ngày để chất vấn và trả lời chất vấn với nguyên tắc 1 phút chất vấn và 3 phút trả lời chất vấn. Dự kiến kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14 sẽ kết thúc vào ngày 15.
Sáng nay, kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14 đã chính thức khai mạc.
Dự phiên khai mạc có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Chủ tịch Ủy ban Trung mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Phát biểu khai mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nêu rõ.
Năm 2018 là năm thứ ba của nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14.
Có rất nhiều nhiệm vụ quan trọng đặt ra đối với Quốc hội, đòi hỏi Quốc hội phải tiếp tục phát huy tinh thần đổi mới.
Sáng tạo và hành động vì lợi ích của nhân dân, của dân tộc để hoàn thành các nhiệm vụ đề ra.
Đề cập đến nội dung của kỳ họp thứ 5, Chủ tịch Quốc hội cho biết công tác xây dựng pháp luật tiếp tục là nội dung trọng tâm.
Chiếm gần 2 phần 3 thời gian dự kiến của kỳ họp, với việc xem xét thông qua 8 dự án luật.
Các dự thảo nghị quyết và cho ý kiến về 8 dự án luật khác.
Đây là những dự án, dự thảo có ý nghĩa vô cùng quan trọng và được đông đảo cử tri quan tâm.
Để tiếp tục thể chế hóa chủ trương, đường lối của Đảng, nhất là các nghị quyết của Hội nghị Ban Chấp hành Trung ương và Hiến pháp năm 2000.
Nhằm bảo vệ quyền con người, quyền công dân, xây dựng và hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Tăng cường tiềm lực quốc phòng, an ninh của đất nước, cải cách tổ chức bộ máy nhà nước, bảo đảm tinh gọn.
Động hiệu lực, hiệu quả, đẩy mạnh phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, tại kỳ họp này, Quốc hội cũng sẽ tiến hành giám sát tối cao việc thực hiện chính sách pháp luật về quản lý.
Sử dụng vốn, tài sản nhà nước tại các doanh nghiệp và cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước giai đoạn hai nghìn.
Ngay sau bài phát biểu khai mạc của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Đã trình bày báo cáo đánh giá bổ sung kết quả phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn mười chín.
Tình hình những tháng đầu năm 2018 cùng các nhiệm vụ giải pháp trọng tâm trong thời gian tới.
Đánh giá bổ sung về tình hình kinh tế xã hội năm 2017, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cho biết.
Năm 2017, kinh tế có mức tăng trưởng đột phá và ấn tượng, đạt mức cao nhất kể từ năm 2011 đến nay.
Trên nền lạm phát được kiểm soát ở mức thấp và các cân đối lớn của nền kinh tế được bảo đảm.
Bước vào năm 2018, với phương châm kỷ cương, liêm chính, hành động, sáng tạo, hiệu quả.
Chính phủ và các địa phương đã sớm ban hành các chương trình, kế hoạch hành động, xây dựng kịch bản tăng trưởng theo quý đối với từng ngành, lĩnh vực.
Đáng chú ý, tăng trưởng kinh tế quý 1 năm 2018 đạt 7,38%, cao nhất 10 năm qua.
Trong 4 tháng, có trên 41.000 doanh nghiệp thành lập mới và trên 11.000 doanh nghiệp hoạt động trở lại.
Tiếp tục thực hiện đồng bộ, hiệu quả kết hợp.
Hài hòa giữa chính sách tiền tệ với chính sách tài khóa, bảo đảm mục tiêu ổn định kinh tế vĩ mô.
Kiểm soát tốc độ tăng giá tiêu dùng bình quân tháng khoảng 4% và thúc đẩy tăng trưởng GDP đạt 6,5%.
Phấn đấu tiếp tục giảm mặt bằng lãi suất, nhất là đối với các lĩnh vực ưu tiên, ổn định thị trường ngoại tệ.
Tăng dự trữ ngoại hối nhà nước, kiểm soát quy mô tín dụng ở mức hợp lý gắn với nâng cao chất lượng, kiểm soát chặt chẽ.
Đối với lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro.
Về phát triển văn hóa xã hội, chăm lo đời sống nhân dân, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình nhấn mạnh.
Chính phủ tiếp tục thực hiện tốt chính sách ưu đãi người có công, hoàn thành hỗ trợ nhà ở cho các hộ gia đình người có công.
Các chính sách an sinh xã hội, các giải pháp giảm nghèo bền vững, nhất là đối với vùng sâu, vùng xa, vùng bị thiên tai.
Đồng bào dân tộc thiểu số với tinh thần không để ai bị bỏ lại phía sau.
Bên cạnh đó, chính phủ tập trung triển khai kế hoạch giải quyết các vụ việc khiếu nại.
Tố cáo đông người, phức tạp, huy động sự vào cuộc của cả hệ thống, làm tốt công tác thông tin truyền thông.
Tạo đồng thuận, không để thành điểm nóng gây mất an ninh trật tự, triển khai đồng bộ các giải pháp phòng chống tham nhũng, lãng phí, tiêu cực.
Trình bày báo cáo tổng hợp ý kiến kiến nghị của cử tri gửi tới Quốc hội tại phiên khai mạc kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Sáng nay, Chủ tịch Ủy ban Trung mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn cho biết đã có 3.463 lá số ý kiến.
Kiến nghị của cử tri và nhân dân cả nước gửi tới Quốc hội được Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với Ủy ban Thường vụ Quốc hội tổng hợp.
Trong đó nhân dân tiếp tục thể hiện sự tin tưởng, kỳ vọng vào quyết tâm chính trị và hành động quyết liệt của Đảng, Nhà nước trong chống tham nhũng lãng phí.
Ông Trần Thanh Mẫn cho biết, cử tri và nhân dân cả nước phấn khởi, tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng, vai trò điều hành, quản lý của nhà nước.
Mặc dù vẫn còn phải đối mặt với không ít khó khăn thách thức.
Song tình hình kinh tế xã hội những tháng đầu năm 2018 tiếp tục đạt được những kết quả tích cực, kinh tế vĩ mô tiếp tục ổn định.
Văn hóa, xã hội, khoa học và công nghệ, y tế, giáo dục và đào tạo có nhiều chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên, cử tri còn băn khoăn lo ngại trước tình trạng người nhà bệnh nhân có hành vi bạo lực đối với bác sĩ, nhân viên y tế.
Thái độ, hành vi ứng xử của một số học sinh, giáo viên và phụ huynh ở một số địa phương đã làm xấu hình ảnh người thầy.
Và truyền thống tôn sư trọng đạo của dân tộc.
Bên cạnh đó, cử tri và nhân dân phản ánh tình trạng sản xuất, nhập khẩu và kinh doanh thuốc giả, thuốc kém chất lượng hoặc không rõ nguồn gốc.
Trong đó có cả thuốc kháng sinh, thuốc chữa bệnh ung thư giả vẫn chưa được kiểm soát chặt chẽ.
Công tác bảo đảm an ninh mạng, quản lý công nghệ thông tin còn bộc lộ hạn chế, sơ hở để tội phạm công nghệ cao lợi dụng.
Thể hiện rõ nhất là vụ đánh bạc qua mạng internet liên quan đến nhiều đối tượng ở địa phương, thu giữ hàng ngàn tỷ đồng.
Cử tri và nhân dân bất bình trước hành vi của một số cán bộ công an, kể cả cán bộ cấp cao, thiếu tinh thần trách nhiệm, lợi dụng chức vụ quyền hạn tiếp tay cho tội phạm.
Liên quan đến công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí và thực hành tiết kiệm, ông Trần Thanh Mẫn cho biết.
Cử tri và nhân dân tiếp tục thể hiện sự tin tưởng, kỳ vọng và quyết tâm chính trị và hành động quyết liệt của Đảng, Nhà nước trong đấu.
Tranh chống tham nhũng lãng phí.
Nhiều vụ án tham nhũng nghiêm trọng, phức tạp đã được xử lý nghiêm, không có vùng cấm.
Kể cả đối với cán bộ lãnh đạo cao cấp, cán bộ đương chức hay cán bộ về hưu.
Cử tri và nhân dân mong muốn Đảng, Nhà nước tiếp tục lãnh đạo, chỉ đạo đẩy mạnh công tác phòng chống tham nhũng lãng phí.
Ở các cấp, các ngành, các địa phương, cơ sở.
Coi đây là nhiệm vụ quan trọng cấp thiết thường xuyên của cả hệ thống chính trị.
Tại kỳ họp lần này, Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trân trọng gửi tới Quốc hội, Chính phủ 6 kiến nghị, trong đó đề nghị Đảng, Nhà nước tiếp tục chỉ đạo.
Và tổ chức thực hiện các giải pháp mạnh mẽ, hiệu quả hơn về phòng chống tham nhũng lãng phí.
Thực hành tiết kiệm trong cả hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Chỉ đạo các cơ quan bảo vệ pháp luật kiên quyết xử lý nghiêm những người có hành vi tham nhũng lãng phí.
Tăng cường hiệu quả thu hồi tài sản tham nhũng lãng phí.
Trách nhiệm của người đứng đầu các bộ ngành, chính quyền các cấp.
Chuyển sang các thông tin thời sự khác, thưa quý vị, sáng nay tại Bộ Quốc phòng.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, trưởng Ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng.
Về việc quân đội tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc đã trao quyết định của Chủ tịch nước.
Cho 7 sĩ quan Việt Nam chuẩn bị lên đường thực hiện nhiệm vụ tại các phái bộ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Tại buổi trao quyết định, Trung tá Lê Ngọc Sơn, Cục gìn giữ Hòa bình Việt Nam vừa hoàn thành nhiệm vụ.
Tại phái bộ MINUSCA, Cộng hòa Trung Phi, trở về nước, đã báo cáo kết quả nhiệm kỳ công tác.
Hầu hết nước bạn đánh giá cao khả năng thích ứng cũng như trình độ chuyên môn của các sĩ quan Việt Nam.
Có một đặc trưng của chúng ta là rất khác với sĩ quan quốc tế.
Sĩ quan quốc tế sau khi xong nhiệm vụ ở phái bộ thì về để thực hiện các cái nhiệm vụ của cá nhân.
Đấy, nhưng riêng sĩ quan Việt Nam.
Sau khi xong nhiệm vụ của phái bộ thì chúng ta về vẫn tiếp tục là hỗ trợ cho người dân rất nhiều hoạt động.
Nếu mà so về tính chuyên nghiệp và cái khả năng hoàn thành nhiệm vụ tại phái bộ thì Việt Nam không thua kém nước nào.
Và thậm chí là có nhiều điểm nổi trội.
Thì tôi cho rằng là chúng ta đi ra nước ngoài đi công tác và đã thể hiện một cái tính ưu việt của người dân Việt Nam.
Trước mắt bạn bè quốc tế.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh đánh giá cao thành tích của các sĩ quan Việt Nam.
đã hoàn thành nhiệm vụ của các sĩ quan việt nam
Trao quyết định lên đường làm nhiệm vụ cho 7 sĩ quan Cục gìn giữ hòa bình Việt Nam.
Thượng tướng nhấn mạnh các sĩ quan Việt Nam cần phát huy tinh thần tự lực tự cường, linh hoạt sáng tạo trong thực hiện nhiệm vụ.
Đây là cái nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước, được quân đội giao phó.
Và tôi với cương vị là một sĩ quan của Quân đội Nhân dân Việt Nam, một đảng viên.
Tôi luôn sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt các nhiệm vụ.
Bất cứ nhiệm vụ nào mà Đảng, Nhà nước và quân đội giao phó.
Đây là lần đầu tiên trong 4 năm kể từ khi thành lập Cục Gìn giữ Hòa bình Việt Nam.
Chúng ta cử một cái lượng lớn là tới 7 đồng chí trong tổng số 8 đồng chí ở cả hai phái bộ.
Đây cũng là một cái điều kiện để cho Cục gìn giữ hòa bình Việt Nam vượt qua một cái thử thách lớn.
Đó là phải chuẩn bị con người cả về kiến thức, cả về mặt tâm lý, tư tưởng, cả về năng lực ngoại ngữ.
Và đặc biệt là đáp ứng với mọi.

Mà theo cái chuẩn Liên Hợp Quốc đòi hỏi đối với một sĩ quan.
Sáng nay, đoàn tàu Hải quân Ấn Độ do chuẩn đô đốc Dinesh Tripathi.
Tư lệnh hạm đội miền Đông Hải quân Ấn Độ làm trưởng đoàn, cập cảng Tiên Sa, thành phố Đà Nẵng.
Bắt đầu chuyến thăm hữu nghị Việt Nam trong 4 ngày nhằm tăng cường quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Đón đoàn tại cảng Tiên Sa, thành phố Đà Nẵng có đại diện Sở Ngoại vụ thành phố.
Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân, Cục Đối ngoại Bộ Quốc phòng, Văn phòng Bộ Tư lệnh Quân khu 5.
Trong thời gian thực hiện chuyến thăm, nhóm chỉ huy tàu sẽ đến chào xã giao lãnh đạo thành phố Đà Nẵng.
Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân.
Thủy thủ đoàn cũng tham quan một số danh thắng tại Đà Nẵng và thành phố Hội An, Quảng Nam.
Giao lưu thể thao với cán bộ chiến sĩ vùng 3 Hải quân, Đại học Đà Nẵng.
Chuyến thăm Việt Nam lần này của tàu hải quân Ấn Độ nhằm tăng cường quan hệ hợp tác hữu nghị.
Sự hiểu biết và tin cậy lẫn nhau giữa quân đội hai nước nói chung và hải quân hai nước nói riêng.
Đồng thời góp phần tăng cường mối quan hệ truyền thống tốt đẹp Việt Nam Ấn Độ.
Chuyến thăm diễn ra trong 4 ngày sẽ kết thúc vào ngày 25 tháng 5.
Đồng bằng sông Cửu Long khẩn trương khắc phục sạt lở. Nỗi lo của chủ tàu vỏ thép.
Thưa quý vị, sáng nay 19 em học sinh lớp 3B trường tiểu học Trần Phú, tỉnh Quảng Ngãi.
Sau khi uống trà sữa đã phải nhập viện cấp cứu tại bệnh viện Sản Nhi.
Học sinh nhập viện trong tình trạng đau bụng, nôn ói, trong đó có hai trường hợp biểu hiện sốt nặng.
Sau khi tiếp nhận, y bác sĩ đã tiến hành sơ cứu xét nghiệm.
Chuyển những trường hợp ngộ độc nặng đến khoa nhiệt đới để tiếp tục theo dõi điều trị.
Theo ban giám hiệu trường tiểu học Trần Phú, trong buổi sinh hoạt cuối năm.
Học sinh lớp 3B uống trà sữa do phụ huynh học sinh mang vào cho lớp.
Một lúc sau, khoảng 40 học sinh uống trà sữa đau bụng nhẹ.
Chín trường hợp biểu hiện nôn ói, sốt cao.
Giáo viên chủ nhiệm đã báo cho ban giám hiệu nhà trường đưa các em đi cấp cứu.
Sau khi vụ ngộ độc xảy ra, các ngành chức năng đã thu giữ 6 hộp trà sữa của học sinh.
Lập biên bản lấy mẫu để tìm ra nguyên nhân, tìm cơ sở sản xuất trà sữa gây ngộ độc tập thể cho học sinh.
Đồng bằng sông Cửu Long hiện có 42 vị trí sạt lở bờ sông bờ biển với chiều dài gần 150 km.
Cần xử lý cấp bách, trong đó có 17 vị trí sạt lở đặc biệt nguy hiểm.
Được xây dựng dự án và đã có nguồn vốn đầu tư thực hiện.
Còn lại 25 vị trí sạt lở đặc biệt nguy hiểm ở 11 tỉnh thành chưa tìm được nguồn vốn đầu tư.
Theo lãnh đạo các tỉnh thành.
Khu vực đồng bằng sông Cửu Long, trong thời điểm này nếu không có các công trình phòng chống.
Ở các điểm sạt lở đặc biệt nguy hiểm thì sạt lở xảy ra nhanh và nghiêm trọng hơn.
Bởi có nhiều vị trí sạt lở diễn ra rất nhanh.
Riêng tại thành phố Cần Thơ, nhiều năm qua đã triển khai thực hiện đề án.
Quy hoạch phòng chống sạt lở các sông rạch trên địa bàn Cần Thơ.
Đề án phấn đấu đến năm 2030 có khoảng 80% hộ dân sống ven sông vào chỗ ở ổn định.
Đến năm 2050, toàn thành phố không còn nhà cọc ven sông.
Trả lại hiện trạng xanh an toàn, ứng phó biến đổi khí hậu tại các con sông, kênh, rạch.
Tuy nhiên, địa phương rất cần sự hỗ trợ của các bộ ngành trung ương, của chính phủ.
Để thực hiện đề án trên, khắc phục các điểm sạt lở mới, góp phần ổn định bờ sông.
Tạo nơi ở mới an toàn cho người dân vùng sạt lở.
Vào sáng nay tại thành phố Cần Thơ tiếp tục xảy ra vụ sạt lở nghiêm trọng.
Đã cuốn trôi 5 căn nhà xuống sông Ô Môn và 14 căn nhà khác bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Theo thống kê.
Của ngành chức năng, khu vực sạt lở có chiều dài 55 mét, ăn sâu vào đất liền khoảng 10 mét.
Thiệt hại vật chất chưa thống kê được, không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên đến thời điểm hiện tại, khu vực sạt lở đã ảnh hưởng tổng cộng 34 căn nhà.
Đây là lần thứ ba xảy ra sạt lở tại khu vực này trong vòng chưa đầy một tháng.
Thành phố cùng với quận và phường đã và đang huy động lực lượng công an, quân sự và các lực lượng khác.
Để đến hỗ trợ.
Cùng bà con để di dời đồ đạc cũng như là nhà cửa cho bà con.
Theo người dân, vụ việc xảy ra khoảng 5 giờ 20 phút sáng nay 21 tháng 5.
Khi đang sinh hoạt gia đình thì nghe thấy tiếng động căn nhà rung rinh.
Mọi người tá hỏa lên thì trong vòng một phút sau, toàn khu vực sạt lở hoàn toàn xuống nước.
Có hở nhưng mà ít. Có hở ít mà sao mà hồi sáng này nó lại có tiếng động.
Tiếng động nó phụp nhiều hơn.
Nó không ngã ra nhưng mà nó xuống xuống từ từ. Tôi mới nói bữa nay sao mà khác hơn mọi khi vậy đó.
Nói thôi bây giờ kêu mấy ông này coi coi sao mà sao bữa nay thấy hiện tượng lạ hơn mỗi khi vậy đó.
Rồi mới chạy đi kêu đầu này đầu kia hai bên.
Người ta chạy ra, mấy người mà chưa thức dậy đó, còn ngủ hơn trước đó.
Hiện tại, nhiều người dân tại khu vực đang vô cùng lo lắng, nhất là vấn đề an cư, ổn định cuộc sống ở sau này.
Tình trạng sạt lở này là hồi lúc trước là nó chỉ qua là nứt cái đường nhỏ thôi.
Ở đây không có ai mà nói.
Là nó xảy ra sự cố vậy được.
Nhưng mà bị gì cái xối mòn hay là làm sao á.
Chắc có lẽ là do khai thác cát đã lâu rồi.
Rồi bây giờ là nó sâu xuống là 6-7 mét là sạt nhà hết đi luôn.
Hiện tại cơ quan chức năng, lãnh đạo thành phố Cần Thơ đang tập hợp người dân xem xét.
Thống kê để có phương án khắc phục hợp lý giúp người dân an cư, ổn định cuộc sống.
Thưa quý vị, sau hơn 2 năm triển khai chương trình cải cách hành chính ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đến nay chỉ số hài lòng của người dân và doanh nghiệp đạt trên 80%.
Chương trình cải cách hành chính ở thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn 2016-2020 được triển khai đồng bộ.
Và có những kết quả bước đầu trên 6 lĩnh vực, góp phần nâng dần sự hài lòng và đồng thuận của nhân dân.
Thành phố tập trung cải cách thể chế hành chính, nâng cao hiệu quả công tác xây dựng.
Ban hành văn bản quy phạm pháp luật, cải cách hành chính, tổ chức bộ máy nhà nước.
Nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ công chức, viên chức.
Đáp ứng yêu cầu và xu thế phát triển ngày càng cao của thành phố.
Trong đó tập trung cải cách hành chính công, hiện đại hóa nền hành chính.
Tuy nhiên, trong cải cách hành chính thì cải cách thủ tục là mấu chốt.
Nhưng hiện nay sự chuyển động ở lĩnh vực này chưa quyết liệt.
Vì vậy, thời gian tới, thành phố tích cực triển khai nhiều giải pháp đồng bộ.
Mục tiêu là tiếp tục nâng cao chỉ số hài lòng của người dân và doanh nghiệp.
Đặc biệt là phải làm cho các chỉ số này phải thực chất và bền vững hơn.
Từ đầu năm đến nay, tàu vỏ thép DNA 90777 của ông Trần Văn Mười.
Ở phường Mân Thái, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã ba lần cứu nạn.
Và lai dắt thành công hai tàu gặp nạn trên biển trở về đất liền an toàn.
Bên cạnh niềm vui cứu hộ thành công là nỗi lo phải trả lãi vay đóng tàu.
Và lo cho đời sống của thuyền viên khi phải tập trung cho việc cứu nạn.
Sáng 21 tháng 5, tàu vỏ thép 90777 của ông Trần Văn Mười đã lai dắt tàu đánh cá.
Số hiệu QNA 90749 cùng 49 thuyền viên bị chết máy và trôi giạt trên biển.
Từ ngày 13 tháng 5 cập cảng cá Thọ Quang ở cửa biển Đà Nẵng an toàn.
Đến bây giờ thì chúng tôi rất là cảm ơn tàu của 9077 của anh Hùng.
Đã trợ giúp chúng tôi được vào bờ an toàn. Rất may là tôi gặp tàu anh Hùng.
Để cứu giúp được an toàn vào bờ nhanh nhẹ để khắc phục lại để làm chuyến biển sắp tới.
Đối với ông Trần Văn Mười, chủ tàu cá 90777, bên cạnh niềm vui cứu hộ.
Cứu nạn thành công tàu bạn thì còn đó là nỗi lo phải trả nợ lãi vay ngân hàng.
Mỗi quý hơn 300 triệu đồng để đóng tàu vỏ thép và lo cho đời sống của các thuyền viên.
Vì sau mỗi chuyến cứu hộ cứu nạn, hầu như tàu của ông Mười không đánh bắt được gì.
Và phải chịu nhiều phí tổn.
Cái tàu này là tôi đóng theo cái nghị định 67 thì cái áp lực trả nợ ngân hàng rất là lớn.
Mỗi quý là tôi trả tới 350 triệu là trong vòng 3 tháng.
Mà như đầu năm này là tôi mới trả được cho ngân hàng có 100 triệu kể từ đầu năm 2018.
Thì bây giờ từ cứ đi ra cái gặp bà con gọi cứu hộ cứu nạn thì gọi thì mình cứu.
Nhờ công suất hơn 800 cv có thể bám biển dài ngày và đánh bắt ở những ngư trường xa đất liền.
Nên từ khi hạ thủy năm 2016 đến nay, tàu vỏ thép của ông Trần Văn Mười đã 5 lần cứu hộ.
Và lai dắt thành công các tàu gặp nạn trên.
Trong đó có trường hợp cứu hộ thành công tàu gặp nạn trong điều kiện gió bão trên cấp 7, cấp 8.
Qua đó góp phần tích cực vào công tác cứu hộ cứu nạn tàu thuyền trên biển.
Giúp ngư dân yên tâm bám biển và bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Tuy nhiên, trong niềm vui chung, các chủ tàu vỏ thép cũng không khỏi lo lắng khi chi phí bỏ ra nhiều.
Nhưng những gì thu lại chưa thể bảo đảm được cuộc sống cho các thuyền viên.
Nhiều người trong số họ mong muốn nhà nước hỗ trợ một phần chi phí.
Khi thực hiện nhiệm vụ cứu hộ và lai dắt thành công các tàu gặp nạn.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến việc cá bè của nhiều hộ dân chết bất thường trên sông La Ngà.
Đoạn qua địa phận tỉnh Đồng Nai với lượng cá chết lên đến hàng trăm tấn, kéo dài khoảng 2 km.
Đã khiến hàng trăm hộ nuôi cá trắng tay.
Hiện nay các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai đang tích cực vào cuộc để điều tra xác định nguyên nhân vụ việc.
Hộ ông Nguyễn Ngọc Vân là một trong những hộ có cá chết nhiều nhất với khoảng 30 tấn.
Sau hơn 5 tiếng đồng hồ, kể từ khi các bè cá nuôi chết, ông Nguyễn Ngọc Vân vẫn chưa vớt hết số cá chết nổi trắng bè.
Ước tính thiệt hại 1,5 tỷ đồng.
Trong vòng tích tắc nó kéo dài thời gian tích tắc một tiếng đồng hồ là rụng hết luôn.
Nó nổi mới đầu tiên là nó thiếu oxy, rồi nó nổi lên rồi bắt đầu nó nhảy dựng dựng dựng dựng dựng là nó chết dần chết dần là chết hết ghèo luôn.
Hồi xưa giờ nếu mà nước đường nước mưa đầu nguồn đục cỡ nào, cá cũng không bao giờ chết, tại ở đây mấy chục năm ta biết mà.
Chỉ có tình ra là nước ấy thôi, chất thải.
Không chỉ hộ ông Vân, hàng trăm hộ dân nuôi cá trên sông La Ngà cá cũng chết bất thường, lên đến hàng trăm tấn.
Do đó, để vớt vát chút thiệt hại, từ 5 giờ sáng, bến cá tại xã Phú Ngọc, huyện Định Quán tấp nập người mua kẻ bán.
Thương lái điều cả xe tải lớn nhỏ để thu mua cho người dân.
Nhưng do lượng cá chết quá lớn, nổi trắng các bè nên không thể đáp ứng nổi nhu cầu của các hộ dân.
Nhiều hộ cho rằng nghi vấn nước bị ô nhiễm từ việc xả thải của một số nhà máy ven sông dẫn đến cá chết hàng loạt.
Từ ở trên đầu nguồn xuống, nước xuống tới đâu là cá chết tới đó.
Cứ nước chảy theo tới đâu là chết xuống đó.
Kéo bè xuống dưới kia thì nước nó xuống dưới đó là bắt đầu nó chết theo dưới đó.
Từ sáng giờ là chết.
Từ 1 giờ, bắt đầu 1 giờ là cá bắt đầu là chết.
Chết cho đến bây giờ rồi, đến.
Nó gần.
Xuống dưới kia là gần 2 cây số nữa rồi mà cá vẫn chết.
Có nghĩa là nước đi tới đâu là con cá nó chết theo tới đó.
Nước nó tự nhiên nó nổi, nó bị ô nhiễm quá.
Nước nó nổi lên hết trơn luôn, cá nổi lên chết hết luôn.
Rồi giờ cá em.
Mấy dèo là không còn cái gì luôn.
Trong sáng nay, nhiều cơ quan liên quan của tỉnh Đồng Nai và chính quyền huyện Định Quán xuống hiện trường thống kê thiệt hại, điều tra nguyên nhân.
Qua thống kê đã có khoảng 450 tấn cá của các hộ dân bị chết.
được biết đây không phải là lý do
Đây không phải là lần đầu tiên xảy ra hiện tượng cá chết trên khu vực làng bè trên sông La Nga.
Thế nhưng lần này bất thường là cá chết quá nhanh và số lượng ước tính cả trăm tấn đã khiến nhiều hộ nuôi lâm vào cảnh trắng tay.
Người nuôi cá mong muốn các cơ quan liên quan tỉnh Đồng Nai sớm làm rõ nguyên nhân cá chết để yên tâm sản xuất.
Trong phần tin quốc tế, ông Nicolas Maduro tái đắc cử Tổng thống Venezuela.
Tổng thống Hàn Quốc thăm Washington, thúc đẩy thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên.
Thưa quý vị, sáng nay Ủy ban bầu cử quốc gia Venezuela thông báo kết quả sơ bộ cho thấy đương kim Tổng thống Nicolas Maduro.
Ứng cử viên của Liên minh cánh tả Mặt trận Tổ quốc mở rộng đã giành thắng lợi trong cuộc bầu cử tổng thống nhiệm kỳ 2016.
Theo thông cáo của Ủy ban bầu cử quốc gia, sau khi kiểm được khoảng 93% số phiếu bầu.
Ông Maduro đã giành chiến thắng thuyết phục trong cuộc bầu cử Tổng thống Venezuela với 5,8 triệu phiếu bầu, bỏ xa ứng cử viên đối lập mạnh nhất là ông Henry Falcon.
Tỷ lệ cử tri tham gia bỏ phiếu là khoảng 8,6 triệu người, tương đương với 46% tổng số cử tri đủ tư cách bầu cử.
Tỷ lệ này thấp hơn so với con số 80% trong cuộc bầu cử năm 2013, nhưng vẫn được đánh giá là khá khả quan trong bối cảnh các đảng đối lập chính kêu gọi tẩy chay cuộc bầu cử.
Trong khi nhiều thế lực bên ngoài gây sức ép khó khăn cho chính quyền Venezuela.
Trước đó, phe đối lập liên tục tổ chức các cuộc biểu tình phản đối việc tổ chức tổng tuyển cử.
Cùng với đó, một cuộc chiến kinh tế cũng được các thế lực chống đối trong nước ráo riết phát động.
Mặt khác, Mỹ đã liên tục đưa ra các biện pháp trừng phạt kinh tế đối với các cá nhân và tổ chức của quốc gia Nam Mỹ này.
Liên quan đến cuộc chiến chống khủng bố, 7 năm kể từ khi nội chiến nổ ra, quân đội Syria đã lần đầu tiên giành kiểm soát hoàn toàn thủ đô Damas.
Sau khi đánh bật những phiến quân cuối cùng của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tại đây.
Theo hãng tin Al-Masdar News, ngày 20 tháng 5, phiến quân IS đã buộc phải ký thỏa thuận ngừng bắn, đồng ý bàn giao lại các quận ở phía nam thủ đô Damas.
Sau khi quân đội Syri liên tiếp tiến hành các đợt tấn công quy mô lớn nhằm đánh bật các lực lượng khủng bố tại đây trong tháng này.
BBC dẫn thông tin từ Tổ chức Giám sát Nhân quyền Syria cho biết hàng chục xe buýt đã tiến vào trại tị nạn Yarmouk và Hajar al-Aswad.
Để đưa các tay súng khủng bố IS cùng thân nhân rời đi.
Việc IS rút khỏi phía nam Damas đồng nghĩa với việc quân đội Syri giành quyền kiểm soát hoàn toàn thủ đô Damas sau 7 năm kể từ khi chiến sự bắt đầu nổ ra.
Cuộc chiến kéo dài hơn 7 năm qua ở Syria đã khiến hơn 400.000 người thiệt mạng và mất tích, hơn một nửa trong số 22 triệu dân Syria phải bỏ nhà cửa.
Hôm nay, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã lên đường thăm Washington với sứ mệnh là làm cầu nối, thúc đẩy cho cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều.
Giới chức Hàn Quốc cho biết cuộc hội đàm giữa Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và Tổng thống Mỹ Donald Trump sẽ diễn ra vào ngày mai 22 tháng 5.
Chính quyền Seoul hy vọng cuộc gặp này sẽ đóng vai trò là cầu nối để có thể thúc đẩy thành công cho hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều.
Trong khi đó, tờ Washington Times cho biết chuyến thăm Washington của Tổng thống Hàn Quốc là nhằm giúp soạn thảo một thỏa thuận hạt nhân giữa Mỹ và Triều Tiên.
Hai nhà lãnh đạo có thể thảo luận các cách thức để đảm bảo một tương lai tươi sáng cho Triều Tiên, cũng như đảm bảo tiến trình phi hạt nhân hóa toàn diện trên bán đảo Triều Tiên.
Việc chính quyền Bình Nhưỡng hồi tuần trước ra tuyên bố cảnh báo có thể hủy bỏ kế hoạch gặp thượng đỉnh với Mỹ đã khiến dư luận lo ngại về nguy cơ đổ vỡ của kế hoạch này.
Chính vì vậy, chuyến thăm của ông Moon Jae-in tới Washington được dư luận đặc biệt quan tâm.
Tính từ đầu năm đến nay, số trẻ em Mỹ thiệt mạng vì bạo lực liên quan đến súng đạn đã vượt qua tổng số lính nước này tử nạn trên các chiến trường. Đây là kết quả thống kê mới nhất của Bộ Quốc phòng Mỹ.
Dựa trên số liệu thu thập từ các thông cáo của Bộ Quốc phòng Mỹ, tờ Washington Post công bố báo cáo cho thấy tính đến cuối tuần qua, đã có 29 học sinh sinh viên thiệt mạng trong 16 vụ nổ súng tại trường học Mỹ.
Trong khi phía Lầu Năm Góc ghi nhận 13 trường hợp quân nhân qua đời trong 7 sự kiện trên thế giới.
Chắc chắn đang có nhiều cuộc thảo luận, hội thảo về cách bảo vệ sự an toàn của trẻ em tại các trường học và một trong số đó được bắt đầu từ ngày hôm nay, trong đầu tuần này, và tôi cũng tham gia cuộc họp đó. Conversations ongoing about the best ways to protect kids across the country. They started the School Safety Commission, and I know that.
Con số thống kê trên thực sự đã khiến cho giới chuyên gia cũng như các nghị sĩ Mỹ bàng hoàng bởi cái được gọi là hiện thực mới của đời sống tại Mỹ.

không thể diễn tả được sự độc ác của những vụ tấn công trường học nơi được cho là an toàn nhất nơi những cha mẹ gửi con mình đến vì tin tưởng tuyệt đối và sự an toàn
tuy nhiên tờ washington post cũng thận trọng cho rằng số liệu mới dù đáng báo động nhưng không nhằm hàm ý rằng trường học mỹ nguy hiểm hơn cả chiến trường
Xin kính chào và hẹn gặp lại.